Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị đóng góp ý kiến của các đồng chí nguyên lãnh đạo thành phố vào dự thảo báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết 15 của Quốc hội khóa 12 về việc điều chỉnh địa giới hành chính thành phố Hà Nội và một số tỉnh có liên quan.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.

Báo cáo cũng cần hướng tới sự cô đọng, chắt lọc, cần bổ sung số liệu điều tra xã hội học về người dân và cảm nhận của người dân sau 10 năm.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải trân trọng tiếp thu toàn bộ ý kiến góp ý của các đại biểu để ban soạn thảo tiếp tục hoàn thiện báo cáo để trình Chính phủ, Quốc hội, Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, đúng như mong muốn của các đại biểu, báo cáo này phải thực sự là một sản phẩm thể hiện trí tuệ chung của thủ đô, trong đó cần làm nổi bật hơn vai trò, vị trí, tầm vóc của thủ đô sau 10 năm mở rộng.